Ngày 22 tháng 5, Công an tỉnh Quảng Bình cho biết vừa quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Lương Duy Tuyển, 52 tuổi, trú phường Bắc Nghĩa, thành phố Đồng Hới về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, khoảng thời gian từ năm 2015 đến năm 2018, có hơn 30 người đã tin vào lời hứa hẹn xin việc của đối tượng Lương Duy Tuyển.
Mỗi trường hợp đã đưa cho đối tượng này số tiền từ 70 đến 400 triệu đồng. Tổng số tiền mà đối tượng này lừa đảo là hơn 7,5 tỷ đồng.
Được biết tháng 3 vừa qua, Tỉnh ủy Quảng Bình đã điều chuyển Lương Duy Tuyển đến công tác tại Trung tâm Hỗ trợ Việc làm Nông dân thuộc Hội Nông dân tỉnh Quảng Bình.
Hiện Công an tỉnh Quảng Bình đang củng cố hồ sơ điều tra làm rõ vụ việc.